Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và chỉ đạo công tác an ninh trật tự tại huyện đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Lãnh đạo huyện Lý Sơn đã báo cáo tình hình kinh tế xã hội của huyện đảo, đặc biệt là công tác an ninh trật tự luôn được giữ vững.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và đánh giá cao sự tập trung chỉ đạo của cấp ủy, chính quyền huyện trên mọi mặt công tác, đặc biệt là công tác an ninh trật tự, biểu dương tập thể.